Chiều qua ngày 22 tháng 1, đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an quận 3.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa phối hợp với công an quận 1 bắt gọn băng nhóm dàn cảnh trộm cắp tài sản.
Của người đi đường. Trước đó, vụ cướp dàn cảnh này được camera an ninh ghi lại và đã phát tán.
Trên mạng internet gây phẫn nộ trong dư luận xã hội. Vụ việc xảy ra vào khoảng 8 giờ 15 phút sáng ngày.
Tháng 1, theo camera an ninh ghi lại, nhóm cướp hơn 5 người đi trên nhiều xe gắn máy đã tấn công.
Một người đàn ông chạy xe trên đường để trộm tài sản. Khi bị phát hiện, nhóm đối tượng đã chống trả.
Để giải cứu đồng bọn, nạn nhân và những người chứng kiến đành bất lực nhìn băng nhóm này tẩu thoát.
Qua công tác nắm địa bàn và từ trình báo của bị hại, đến hơn 13 giờ cùng ngày, đội cảnh sát điều tra.
Tội phạm về trật tự xã hội công an quận 3 phối hợp với công an quận 1 đã bắt gọn băng nhóm.
Thực hiện dàn cảnh trộm cắp tài sản trên.